Chiều ngày 15 tháng 10 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp thân mật đồng chí Victor Gaute Lopez.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tư tưởng Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhiệt liệt chào mừng đồng chí Victor Gute sang thăm lại Việt Nam.
Chúc mừng Quốc hội Cuba đã bầu đồng chí Miguel Díaz Canel làm Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba.
Và đồng chí Esteban Lazo làm Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Cuba.
Đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định Việt Nam sẽ làm hết mình để củng cố và làm sâu sắc hơn nữa.
Mối quan hệ anh em mẫu mực, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện.
Đoàn kết thủy chung giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Đồng chí Victor Gauté trân trọng truyền lời hỏi thăm thân thiết.
Lời chúc sức khỏe của đồng chí Raúl Castro, bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba.
Và của đồng chí Miguel Díaz Canel, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đồng chí Victor Gute mong muốn và quyết tâm thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa.
Mối quan hệ truyền thống tốt đẹp, hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước.